Đã có 5 tàu hải quân và kiểm ngư cùng hoạt động trên vùng biển Khánh Hòa, nơi 3 tàu cá Bình Định gặp nạn.
Trong đó có một tàu đang tiến hành lai dắt tàu cá BD 98658 TS về bờ, dự kiến cập bến trong hơn một ngày tới.
Lúc 12 giờ trưa nay, tàu KN 467 đang lai dắt tàu BD 98658 TS và 11 thuyền viên về bờ.
Thuyền viên trên tàu BD 98658 TS được chuyển sang tàu kiểm ngư KN 473 để tìm kiếm các ngư dân mất tích.
Đây cũng là một tin đặc biệt vui đối với chiến sĩ Hồ Văn Thi khi cha và anh của mình có trong số những thuyền viên vừa được bảo đảm an toàn trên tàu cá vừa được cứu kéo lai dắt thành công trên biển.
Nghe đơn vị thông báo là tàu cá của ba và anh trai đi biển được cứu an toàn, em rất là vui và mong được gặp bố và anh trai.
Và em cảm thấy tình hình cứu hộ cứu nạn của hải quân chúng ta rất là thiêng liêng và ý nghĩa.
và em cảm thấy tình hình của hội cơ nạn của hải quân chúng ta rất là thú vị